Vào trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết thành phố đã ghi nhận thêm 51 ca mắc mới trong 6 giờ qua.
Gồm 1 ca ngoài cộng đồng và 50 ca đã được cách ly hoặc trong khu vực phong tỏa.
Ổ dịch tại quận Thanh Xuân tiếp tục có thêm 29 bệnh nhân.
Các ca bệnh được phân bố tại các quận huyện như Thanh Xuân 29 ca, Đống Đa 7 ca, Ba Đình 5 ca, Hà Đông 3 ca, Đông Anh Hoàn Kiếm là 2 ca, Thanh Trì, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng là 1 ca.
Cụ thể, một ca được phát hiện trong cộng đồng là bệnh nhân sinh năm 1993, có địa chỉ tại 25 trên 40 Võ Thị Sáu, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân tham gia trực chốt tại khu vực phố Trung Tả, Đống Đa.
Liên quan đến một số nhân viên y tế bệnh viện đa khoa nông nghiệp đã mắc covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thanh Trì thông báo tìm người có liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp, cơ sở Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì.
Tất cả người dân có đi đến khám và lấy test xét.
Nghiệm nhanh covid mười chín tại bệnh viện khoa bệnh nhiệt đới từ ngày 14 đến ngày 28 tháng 8.
Cần thực hiện ngay tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất để được tư vấn, hướng dẫn và hỗ trợ kịp thời.
Thưa quý vị, từ 15 h chiều ngày hôm nay 29 tháng 8 đến 6 h sáng ngày mai 30 tháng 8.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa sẽ tiến hành chiến dịch tổng ra soát lấy mẫu để phòng chống dịch COVID-19.
Gần 10.000 cán bộ, nhân viên, chiến sĩ.
Các lực lượng y tế, công an, quân đội, thanh niên, phụ nữ và chính quyền các địa phương tham gia chiến dịch này.
Thành phố Nha Trang đã thành lập 1.300 tổ lấy mẫu.
Mỗi tổ gồm 5 thành viên các lực lượng y tế, công an, quân đội, đoàn thanh niên, chính quyền địa phương tiến hành lấy mẫu tại từng hộ gia đình.
Đối tượng lấy mẫu là tất cả người dân đang cư trú trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện chiến dịch, thành phố Nha Trang đã yêu cầu tất cả mọi người dân trong thời gian từ 15 h chiều ngày hôm nay 29 tháng 8.
Đến 6 giờ sáng mai ngày 30 tháng 8 phải tuyệt đối ở yên trong nhà, kể cả cán bộ công chức, tổ chức và cá nhân đi cứu trợ, phóng viên hay nhà báo.
Chỉ trừ người trực tiếp đến từng nhà thực thi nhiệm vụ lấy mẫu tầm soát.
Tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận 6.244 ca dương tính, đứng thứ 6 toàn quốc, trong đó riêng thành phố Nha Trang đã hơn 3.638 ca.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một tuần siết chặt giãn cách xã hội, trong đó công an thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị chủ công trong công tác kiểm soát xử lý các tình huống vi phạm.
Thực hiện công tác phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Số liệu từ Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết, qua 6 ngày thực hiện siết chặt giãn cách, ai ở đâu ở yên đó.
Tính đến sáng ngày 29 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Đã ghi nhận hơn 191.000 lượt người ra đường, qua đó phát hiện 1.342 trường hợp vi phạm, tạm giữ 246 phương tiện.
Trong một tuần cao điểm giãn cách, hầu hết người dân ở tp hcm đều chấp hành nghiêm.
Nhưng vẫn có một số tình huống được linh động xử lý để giúp đỡ người dân trong trường hợp cần thiết.
Cái điều đáng mừng là hiện tại bây giờ đến thời điểm này thì cái số lượng mà phương tiện cũng như người dân mà ra đường dưới cái lý do không có lý do cần thiết thì đã giảm triệt để rồi.
Thì cái đó đó là rất mừng.
Còn những cái xe mà lưu lượng mà đi lại trên đường thì anh em sẽ cố gắng coi như là kiểm soát 100% đối với tất cả các phương tiện.
Kể từ 0 giờ ngày 23 tháng 8 năm 2021 thực hiện giãn cách xã hội thì cái lượng người và phương tiện ra vào chốt kiểm soát.
Thì chỉ có những cái phương tiện được quy định là 30 nhóm đối tượng mới được qua chốt kiểm soát.
Thì lượng phương tiện và người dân di chuyển qua đây thì ít hơn rất nhiều so với trước.
Công an tp hcm cũng đã chỉ đạo công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức triển khai tối đa lực lượng phương tiện.
Để tổ chức tuần tra chốt chặn, bám sát địa bàn trên tuyến đầu chống dịch.
Nhất là địa bàn giáp ranh các khu cách ly, địa bàn bị phong tỏa, đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người.
Góp phần kiểm soát hiệu quả trong đợt cao điểm siết chặt giãn cách.
Hiện nay thì hầu như tất cả lực lượng công an thành phố đều tham gia chống dịch.
Có những lực lượng thì trước đây không trực tiếp làm việc ở các địa bàn.
Tuy nhiên thì hiện nay là chúng tôi cũng đã có phương án đã điều động một số các đồng chí ở các lực lượng này.
Trực tiếp xuống địa bàn, xuống trực tiếp các phường, xã, các tổ dân phố để cùng người dân chống dịch.
Trong tuần tới, lực lượng công an sẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng khác kiểm tra việc thực hiện siết chặt giãn cách xã hội.
Công an tp hcm khuyến cáo giấy lưu thông trên đường chỉ được phép sử dụng cho công việc.
Nếu phát hiện sử dụng mục đích không chính đáng.
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định chung.
Thưa quý vị, lợi dụng bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nhu cầu tâm lý phòng chống dịch bệnh của người dân tăng cao.
Thời gian gần đây trên thị trường đã xuất hiện một số các loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Được ghi công dụng là kháng virus hay là kháng covid 19, kháng viêm, điều trị đau họng.
Cảm cúm và nhiễm trùng đường hô hấp, phòng chống dịch COVID-19.
Dù Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Và Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương đã nhiều lần ra văn bản cảnh báo.
Những thông tin này là sai sự thật.
Thế nhưng một số doanh nghiệp vẫn lợi dụng dịch bệnh để trục lợi bất chính.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Trà gừng xuyên tâm liên, xịt họng xuyên tâm liên, viên sủi xuyên tâm liên.
Đủ các loại thực phẩm hỗ trợ gắn với tên gọi của loại thảo dược xuyên tâm liên.
Được công ty An Thịnh Đường tung ra thị trường trong những ngày gần đây.
Những poster quảng cáo như một loại thần dược điều trị COVID-19.
Tác dụng được thổi phồng như kháng COVID-19, kháng viêm, tăng cường miễn dịch.
Tiêu diệt và cản toàn bộ tác nhân xâm nhập khoang miệng.
Những sản phẩm như thế này được giao bán tràn lan trên mạng xã hội.
Kèm theo những lời tư vấn sai sự thật đã khiến cho không ít người nhẹ dạ cả tin.
Mua về để phòng chống covid mười chín.
Không những thế, quá trình sản xuất ra những sản phẩm này có nhiều dấu hiệu bất thường.
Những sản phẩm này được Chi cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm Hà Nội cấp số công bố ngày 31 tháng 7.
Thế nhưng ngày 1 tháng 8 đã có rất nhiều sản phẩm xuyên tâm liên được tung ra thị trường.
Với hàng trăm công đoạn phức tạp và có những yêu cầu khắt khe trong lĩnh vực y tế.
Để tạo ra hàng nghìn sản phẩm chỉ trong một ngày.
Không hiểu đơn vị này sử dụng công nghệ gì để có thể rút gọn quy trình sản xuất nhanh gọn như vậy.
Đáng chú ý, trong bản công bố phù hợp tiêu chuẩn để đưa sản phẩm ra thị trường cũng có dấu hiệu mập mờ.
Trong đó, doanh nghiệp chịu trách nhiệm là công ty cổ phần liên doanh CFA Việt Nam.
Còn trên nhãn mác lại là công ty cổ phần dược mỹ phẩm Phúc Hưng.
Một đơn vị hoàn toàn không liên quan gì đến những sản phẩm này. Không có một cái thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào có tác dụng chữa bệnh.
Và đặc biệt là chữa những cái bệnh như là bệnh covid hiện nay.
Mọi cái hình thức quảng cáo ghi nhãn là có tác dụng chữa bệnh hay là hỗ trợ điều trị bệnh.
Đều là các cái quảng cáo và ghi nhãn vi phạm pháp luật.
Dù Bộ Y tế đã rút lại công văn đề cập viên nén xuyên tâm liên phòng và hỗ trợ điều trị COVID-19.
Cục An toàn thực phẩm cũng đã cảnh báo không có bất kỳ sản phẩm nào chữa hay kháng được COVID-19.
Thế nhưng một số doanh nghiệp vẫn lợi dụng dịch bệnh.
Tung ra đủ loại sản phẩm gắn mác xuyên tâm liên, thổi phồng công dụng nhằm trục lợi bất chính.
Theo các chuyên gia y tế, nếu sử dụng những sản phẩm này không đúng cách, có thể còn gây ra biến chứng.
Xuyên tâm liên là một cái thuốc có tính hàn rất mạnh.
Và như vậy nếu mà chúng ta uống một cái thuốc mà có tính hàn lâu ngày thì nó sẽ rất là dễ bị tiêu chảy.
Đặc biệt là những cái bệnh nhân Covid cũng có một số người là bị rối loạn tiêu hóa và bị tiêu chảy.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Thái Bình, thì đến thời điểm hiện tại.
Nhà máy sản xuất ra những sản phẩm này đã có công văn xin tạm dừng hoạt động sản xuất.
Tuy nhiên, Cục An toàn Thực phẩm cho biết vẫn sẽ tiến hành rà soát.
Để xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng dịch bệnh quảng cáo sai.